Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Mở đầu bản tin, mời quý vị cùng điểm lại một số thông tin hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong ngày. Nhân.
Dịp đón Tết cổ truyền của dân tộc, kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, sáng nay ngày 26 tháng 1, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và dâng hương tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thắp hương trên bàn thờ Bác Hồ tại ngôi nhà 67, đây cũng là nơi Bác nằm dưỡng bệnh khi sức khỏe đã yếu hơn.
Chia sẻ với thành tích của chị em làm việc tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, năm 2016, Việt Nam đón 10 triệu khách đến du lịch, đồng bào và bạn bè quốc tế đến thăm Bác đông hơn.
Điều đó khẳng định đất nước ta thanh bình, Bác Hồ của chúng ta vô cùng vĩ đại, nhân dân tin tưởng vào Đảng, vào tiền đồ tươi sáng của dân tộc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến chúc Tết và kiểm tra công tác tại Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt, Công an thành phố Hà Nội.
Chủ tịch nước biểu dương, khen ngợi những mặt công tác mà Công an thành phố Hà Nội nói chung và Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt nói riêng đã đạt được trong năm 2018.
Trong năm 2017, giảm thiểu ùn tắc giao thông, Chủ tịch yêu cầu phòng cần nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác tuyên truyền, kết hợp với xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tổ chức phương án giao thông một cách tốt nhất, có phương án, kế hoạch cụ thể để tham mưu với lãnh đạo thành phố Hà Nội và chính phủ để giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm chúc Tết tại nhà riêng giáo sư, anh hùng lao động Vũ Khiêu, giáo sư tiến sĩ, anh hùng lao động, nhà giáo nhân dân, nghệ sĩ nhân dân Trần Thu Hà, giáo sư, nhà giáo nhân dân Hà Minh Đức.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ tình cảm kính trọng của Đảng, Nhà nước dành cho các giáo sư, nghệ sĩ nhân dân và nhà giáo nhân dân.
Chủ tịch nước mong các trí thức tiêu biểu của thủ đô tiếp tục cống hiến bồi dưỡng thế hệ trẻ, noi gương và kế thừa các thế hệ đi trước, cùng nhau bồi đắp, hun đúc văn hóa người Việt ngày càng phát triển.
Chủ tịch nước chúc các giáo sư khỏe mạnh, tiếp tục đóng góp trong lĩnh vực đào tạo văn hóa nghệ thuật, góp phần phục vụ công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chợ hoa Tết Quảng An và chợ Đào Quất Nhật Tân là địa điểm buôn bán các loại cây cảnh lớn nhất thành phố Hà Nội.
Mỗi ngày khu vực này thu hút hàng triệu lượt du khách qua lại khiến tình trạng giao thông, an ninh trật tự luôn căng thẳng.
Trước thực trạng này, Công an quận Tây Hồ đã triển khai những giải pháp điều tiết, phân luồng và túc trực 24 trên 24 giờ tại các điểm nóng giao thông.
Nhờ đó, tình trạng giao thông Tết Đinh Dậu năm nay đã được cải thiện đáng kể.
Những hàng rào sắt được dựng lên dọc tuyến đường Âu Cơ, Nghi Tàm, quận Tây Hồ.
Người đi đường không thể dừng xe mua hàng như mọi năm.
Cứ mỗi dịp Tết đến, khu vực này trở thành điểm bán đào quất và các loại cây cảnh trang trí Tết.
Nên luôn tập trung hàng triệu lượt người qua lại mỗi ngày.
Năm nay, ngay từ rằm tháng Chạp, Công an quận Tây Hồ đã thiết lập hệ thống rào chắn này.
Nhờ đó, tình hình giao thông khu vực chợ hoa Quảng An và chợ cây cảnh Nhật Tân được cải thiện đáng kể.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và cắm chốt trên các địa bàn từ đầu chợ.
Cửa vào và cửa ra trên dọc tuyến đường phố.
Chúng tôi đã cắm chốt 24 trên 24 và trực tiếp chỉ huy công an phường phải có mặt để kiểm tra đôn đốc.
Và trực tiếp làm cùng với cán bộ chiến sĩ tại các địa bàn sung yếu.
Ngoài các khu vực chợ Tết, trên địa bàn quận Tây Hồ cũng có các điểm lễ hội tập trung đông du khách đi lễ đầu năm như Phủ Tây Hồ.
Điều này gây không ít áp lực cho lực lượng công an và chính quyền quận.
Để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự người dân ăn Tết.
Quân số với hơn 480 cán bộ, chiến sĩ công an quận Tây Hồ đã được yêu cầu trực ngày 30 Tết.
Những ngày giáp Tết và sau Tết luôn có 50% quân số túc trực, số còn lại luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ khi cần thiết.
Hàng năm thì với địa bàn Tây Hồ thì có hàng triệu lượt khách thập phương đến du xuân cũng như là du lịch tâm linh.
Đòi hỏi cái sự đảm bảo an ninh trật tự rất lớn, yêu cầu lực lượng công an quận phải xây dựng những phương án.
Kế hoạch để bảo vệ tuyệt đối an toàn cho nhân dân du xuân đón Tết.
Công an quận Tây Hồ đã xây dựng hai phương án, ba kế hoạch để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, vệ sinh môi trường và đặc biệt là công tác đảm bảo an ninh trật tự trong địa bàn của quận Tây Hồ trong dịp đầu năm.
Ủy ban dân quận cũng đã giao cho công an quận về tổ chức thực hiện cái đảm bảo trật tự an ninh trên địa bàn quận.
Cũng như là giao cho các ngành, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể thuộc quận phối hợp.
Chủ động phối hợp với công an quận để tổ chức tuyên truyền, thực hiện các công tác đảm bảo an ninh trên địa bàn của quận Tây Hồ.
Dòng người vẫn hối hả để chuẩn bị một cái Tết đầy đủ cho gia đình mình.
Thế nhưng họ càng vội thì giao thông càng hỗn loạn.
Với những chiến sĩ công an, các dịp lễ Tết luôn là thời điểm áp lực công việc căng thẳng nhất.
Và vì nhiệm vụ, họ phải gác lại chuyện gia đình.
Để chăm lo cho hàng nghìn gia đình khác.
Dù là ngày cuối cùng nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu, nhưng tại các bến xe, lượng hành khách đến bến không cao như mọi năm.
Có bến giảm từ 30 đến 40% lượng hành khách so với Tết năm 2019.
Tình hình giao thông đã ở mức ổn định, an ninh trật tự được đảm bảo.
Theo đánh giá của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, đây là một năm đạt được hiệu quả cao trong công tác phục vụ hành khách.
Sáng 29 Tết, không còn cảnh hành khách.
Chen lấn xô đẩy, bến xe Mỹ Đình, Yên Nghĩa đều vắng vẻ.
Theo nhiều tài xế, tình trạng chung năm nay khách rất vắng.
Lý do có thể do hành khách đã đi xe cá nhân về quê.
Và đặc biệt, sau việc Hà Nội điều chuyển luồng tuyến vận tải giữa các bến xe.
Thì lượng hành khách được phân bổ đều, hành khách đi lại thuận tiện hơn.
Để bảo đảm phục vụ tốt nhất việc đi lại của người dân trong dịp Tết.
Bến xe và các doanh nghiệp vận tải đã chuẩn bị chú đáo, sẵn sàng phục vụ hành khách trong mọi tình huống.
Còn hành khách đến bến xe cảm thấy thoải mái, vui vẻ, an toàn hơn, không còn cảnh chen chúc chờ đợi như những năm trước.
Ngay tại bến nước ngầm, lượng khách cũng đã giảm 30% so với các năm trước.
Nhưng do các chủ phương tiện chấp hành nghiêm sự điều tiết của cảnh sát giao thông nên ùn tắc không bị kéo dài.
Ngày 26 tháng 1 tại cửa Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tiến hành bàn giao một tàu đánh cá bị nạn và 7 ngư dân bị nạn trên biển.
Cho đồn biên phòng Quỳnh Thuận vừa được biên đội tàu của Hải đội 2 cứu hộ cứu nạn đưa về bờ an toàn.
Trước đó vào lúc 8 giờ 5 phút ngày 25 tháng 1, tức 28 Tết Nguyên đán Đình Dậu, tàu vỏ gỗ mang biển kiểm soát NA.
Ts do ông Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm 1964, trú tại xóm 12 xã Quỳnh Ngọc, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, làm thuyền trưởng, đang đánh bắt cách bờ biển 45 hải lý thì tàu chết máy không thể hoạt động được.
Tàu đã phát tín hiệu cấp cứu qua bộ đàm và liên lạc thông báo cho bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo, Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tiếp cận được tàu bị nạn, cung cấp lương thực thực phẩm cho các ngư dân, đồng thời kiểm tra, chăm sóc sức khỏe cho 7 thuyền viên trên tàu và đưa về bờ an toàn.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia ngày 26 tháng 1, cả nước xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông khiến 31 người thương vong.
theo báo cáo của văn phòng ủy ban an toàn giao thông quốc gia trong ngày hai mươi sáu tháng một tức ngày hai mươi chín tết trên cả nước đã xảy ra hai mươi hai vụ tai nạn giao thông làm mọi người khó khăn
Trên cả nước đã xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông, làm 15 người chết và 16 người bị thương.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 19 vụ tai nạn, làm chết 13 người, bị thương 14 người, đường sắt xảy ra 3 vụ tai nạn, làm chết 2 người, bị thương 2 người.
Cũng trong ngày đầu tiên nghỉ Tết Đinh Dậu 2017, tức ngày 26 tháng 1, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tiếp nhận 18 cuộc gọi và 8 tin nhắn của người dân phản ánh.
Nội dung các cuộc gọi hầu hết phản ánh về tình trạng tự ý tăng giá vé, nhồi nhét khách, chạy quá tốc độ cho phép.
Trong phần tin thế giới, Ấn Độ kỷ niệm 68 năm ngày Cộng hòa.
Nhật Bản và Mỹ có kế hoạch đàm phán thương mại tự do song phương.
Đúng ngày này cách đây 68 năm, ngày 26 tháng 1.
Năm 1950, Ấn Độ chính thức trở thành nước Cộng hòa khi hiến pháp nước này bắt đầu có hiệu lực.
Để kỷ niệm ngày này, một cuộc diễu binh hoành tráng để biểu dương sức mạnh quân sự đã được tổ chức ở thủ đô New Delhi.
Tham dự buổi lễ có Tổng thống Ấn Độ Pranab Mukherjee, Phó Tổng thống Hamid Ansari, Thủ tướng Narendra Modi và Thái tử Mohammed bin Zayed Al Nahyan của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đang ở thăm nước này.
Mở màn cuộc diễu binh là đội hình máy bay của không lực Ấn Độ bay biểu diễn qua lễ đài.
Tiếp đó, ba binh chủng thuộc các lực lượng vũ trang Ấn Độ gồm lục quân, không quân và hải quân diễu hành.
Bên cạnh đó, một lực lượng quân sự của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất cũng tham gia diễu hành tại cuộc diễu binh hoành tráng này.
Đây là lần đầu tiên một lực lượng quân đội nước ngoài tham gia một sự kiện như vậy ở Ấn Độ.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết Tokyo và Washington có thể sẽ tổ chức đàm phán về thương mại tự do song phương.
Sau khi tân Tổng thống Donald Trump ký sắc lệnh rút Mỹ khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Phát biểu tại Quốc hội sau khi được hỏi về đàm phán thương mại giữa hai nước, ông Abe cho rằng Nhật Bản tiếp tục đề cao vai trò quan trọng của Mỹ trong TPP.
Nhưng việc đàm phán về Hiệp định Đối tác Kinh tế EPA và Hiệp định Thương mại Tự do.
Với Mỹ không phải là không khả thi. Nhật Bản là nước đầu tiên đã hoàn tất các thủ tục phê chuẩn TPP trong nước.
Sau khi Mỹ rút khỏi TPP, 11 nước còn lại dự kiến tổ chức các cuộc thảo luận vào tháng 3 tới nhằm tìm cách cứu vãn hiệp định thương mại đa phương này.
Trong khi đó, báo giới Thái Lan ngày hôm nay đã dẫn lời Phó Thủ tướng Thái Lan Somkiat Jaturippitak cho rằng việc tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tuyên bố rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP sẽ thúc đẩy việc hoàn tất.
Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực và Thái Lan ủng hộ việc nhanh chóng hoàn tất đàm phán thỏa thuận này.
Riêng đối với Thái Lan, 12 thành viên TPP chiếm đến 40% kim ngạch thương mại và 45% tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào nước này. ที่บาง ครั้ง ผิดพลาด จน นำ ไป สู่
Ông Somki cho rằng việc Mỹ rút khỏi TPP sẽ giúp RCEP có viễn cảnh tốt đẹp và tất cả các nước trong khu vực hiện đang hướng về RCEP như một thỏa thuận thương mại đa phương thay thế.
Bên cạnh đó, Thái Lan vẫn có thể tiếp tục theo đuổi.
Các cuộc đàm phán thương mại và đầu tư với Washington thông qua thỏa thuận khung về thương mại và đầu tư giữa hai nước, cũng như Hiệp ước hữu nghị Thái-Mỹ.
Mỹ hiện là đối tác thương mại lớn thứ ba của Thái Lan sau Trung Quốc và Nhật Bản.
RCEP đã đi qua 16 vòng đàm phán và dự kiến vòng đàm phán thứ 17 sẽ diễn ra ở Nhật Bản vào tháng 2 năm 2000.
Chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump đang soạn thảo hai sắc lệnh có liên quan đến việc Washington cắt giảm hàng tỷ đô la Mỹ tài trợ cho Liên Hợp Quốc.
Và các tổ chức quốc tế khác.
Hai dự thảo sắc lệnh cho thấy ông Trump đang theo đuổi kế hoạch cắt giảm tổng cộng thêm 40% quỹ dành cho các tổ chức quốc tế và một ủy ban sẽ được thành lập để xác định cách thức thực thi kế hoạch này.
Mỹ hiện là nước đóng góp nhiều nhất cho ngân sách chính của Liên Hợp Quốc, khoảng 22%, và cũng là nhà tài trợ hàng đầu cho các tổ chức lớn của Liên Hợp Quốc như Cơ quan các vấn đề về người tị nạn hay Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc. Next is the policy in regard to Mexico City. For resolution by
Ngoài ra, Mỹ cũng đóng góp tới 28,5% tổng chi phí hoạt động của lực lượng gìn giữ hòa bình là 7,8 tỷ đô la.
Số người nghèo tại khu vực Mỹ Latin và vùng Caribe đã lên tới 175 triệu người, tăng 7 triệu người so với năm 2000.
Con số trên được đưa ra trong báo cáo về tình hình kinh tế xã hội tại cuộc họp Ngoại trưởng CELAC đang diễn ra tại Cộng hòa Dominica.
Tỷ lệ lao động làm công.
Ăn lương tại Mỹ Latin giảm 0,2%, trong khi số lao động tự doanh tăng 2,7%, tiền lương thực tế tăng 1% nhưng đôi lúc không tương ứng với mức độ lạm phát.
Dự báo kinh tế trong khu vực trong năm nay sẽ tăng 1,3%, chủ yếu do tăng trưởng năng động của các nền kinh tế như Cộng hòa Dominica, Panama, Saint Kitts và Nevis.
Tình hình biến đổi khí hậu, thương mại, bất bình đẳng trong xã hội cũng như nạn trốn thuế khiến khu vực thất thu khoảng 6,7% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Hội nghị Ngoại trưởng CELAC nằm trong chuỗi chương trình của hội nghị thượng đỉnh lần thứ 5 của tổ chức này diễn ra trong 2 ngày tại Cộng hòa Dominica.
Đối với các nước phương Đông, Tết Nguyên đán là dịp những người con xa quê về đoàn tụ với gia đình.
Chính vì vậy mà giao thông dịp Tết luôn trở thành một nỗi ám ảnh với nhiều người, đặc biệt là ở đất nước đông dân nhất thế giới như Trung Quốc.
Từ ngày 13 tháng 1, mùa cao điểm giao thông xuân vận của Trung Quốc chính thức diễn ra.
So với mọi năm, số lượng người tham gia giao thông trong khoảng thời gian trước Tết Nguyên đán năm nay tiếp tục tăng mạnh.
Khoảng thời gian cao điểm giao thông mùa Tết sẽ kéo dài khoảng 40 ngày, từ ngày 13 tháng 1 đến hết ngày 21 tháng 2.
Đây là đợt xuân vận sớm nhất trong vòng 5 năm trở lại đây tại Trung Quốc, sớm hơn năm ngoái tới 10 ngày.
Theo thống kê của Cục Đường sắt Vũ Hán, trong vòng 40 ngày cao điểm, số hành khách đi lại bằng tàu hỏa ước tính khoảng 25 triệu lượt người.
Tăng hơn 9%, tức là khoảng 2 triệu lượt người.
So với năm ngoái, đợt cao điểm trong ngày có thể sẽ lập kỷ lục mới với 850.000 lượt người.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt.